Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo đánh giá thị trường trái phiếu năm 2016 và định hướng phát triển trong các năm tiếp theo.
Theo đó, thị trường trái phiếu năm 2016 đã đạt được những kết quả nổi bật như.
Đối với trái phiếu chính phủ, khối lượng phát hành đạt 98,3 kế hoạch đề ra.
Phát hành thành công trái phiếu chính phủ kỳ hạn 30 năm cho nhà đầu tư nước ngoài.
Đối với trái phiếu chính phủ bảo lãnh và trái phiếu chính quyền địa phương.
Về cơ bản đã đáp ứng được yêu cầu huy động vốn.
Đối với trái phiếu doanh nghiệp, khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp tăng 203,1% so với năm 2015.
Từng bước trở thành kênh huy động vốn cho các doanh nghiệp để phát triển sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, mặc dù đạt được những kết quả nêu trên, nhưng thị trường trái phiếu về cơ bản quy mô còn nhỏ.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp chưa phát triển, vì vậy Bộ Tài chính đã đưa ra một số giải pháp trọng tâm.
Nhằm phát triển thị trường trái phiếu trong những năm tới như tiếp tục hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Đa dạng hóa các sản phẩm trái phiếu chính phủ, xây dựng lộ trình thu hút nhà đầu tư nước ngoài.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng và công nghệ, đẩy mạnh hợp tác, chủ động hội nhập thị trường quốc tế.